Các tổ chức cá nhân cần nâng cao cảnh giác, đề phòng và tố giác thủ đoạn lừa đảo tương tự.